Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn công tác của Tiểu ban Điều lệ Đảng đã làm việc tại tỉnh Hòa Bình về công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, trong quá trình nghiên cứu, khảo sát, trao đổi các vấn đề cho thấy tỉnh Hòa Bình đã chuẩn bị nghiêm túc báo cáo, đáp ứng yêu cầu đề ra, mang lại nhiều kết quả nổi bật.
Tỉnh đã quan tâm lãnh đạo chỉ đạo tập trung công tác xây dựng Đảng và nêu bật được những kinh nghiệm, trong đó xây dựng tư tưởng chính trị đạo đức là yêu cầu quan trọng cấp thiết để Đảng lãnh đạo cầm quyền, Tư tưởng cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân, các tổ chức xây dựng Đảng. Một nhỏ xây dựng tổ chức bộ máy hệ thống chính trị, việc thực hiện các quy định 04 của Ban. củng cố quan hệ mật thiết với nhân dân, qua đó để Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng ghi nhận một số đề xuất của tỉnh về phân cấp, phân quyền cho địa phương để phù hợp với tình hình mới, nâng cao chất lượng đảng viên và nâng cao chất lượng sinh hoạt chi bộ.